Công an tỉnh Sơn La cho biết, vào đêm ngày 8 tháng 12 tại xã Mường Chùm, huyện Mường La, lực lượng chức năng gồm Công an huyện Mường La và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt là Mùa A Lộng sinh năm 1993, trú tại xã Triềng Con, huyện Sông Mã và Sùng A Tánh sinh năm 1989, trú tại xã Phiềng Cầm, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tang vật thu giữ gồm một bánh heroin có trọng lượng 340 g và 4.899 g nhựa thuốc phiện.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông không rõ danh tính từ xã Trường Khương, huyện Sông Mã ra xã Mường Chùm, huyện Mường La. Nếu chót lọt sẽ được chia một nửa số tiền bán ma túy.
Khi đang trên đường vận chuyển, các đối tượng trên đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.